Ngày hôm nay 6 tháng 5, Hội đồng thẩm phán Tòa án Nhân dân tối cao đã mở phiên giám đốc thẩm vụ án Hồ Duy Hải.
Sinh năm 1985, bị kết án tử hình về tội giết người và cướp tài sản liên quan đến án mạng hai người chết xảy ra vào tháng 1 năm hai nghìn hai mươi.
Tại bưu điện Cầu Voi, xã Nhị Thành, huyện Thủ Thừa, tỉnh Long An.
Tranh án Tòa án Nhân dân tối cao Nguyễn Hòa Bình làm chủ tọa phiên giám đốc thẩm.
Vụ án Hồ Duy Hải kéo dài 12 năm nhưng đến nay chưa thi hành được do còn nhiều quan điểm khác nhau chung quanh bản án tử hình này.
Chánh án Nguyễn Hòa Bình cho biết, nhiệm vụ của phiên giám đốc thẩm là kiểm tra thẩm định, đánh giá tính hợp pháp.
Có căn cứ của các chứng cứ, tài liệu trong hồ sơ vụ án và chủ yếu làm rõ những nội dung trong kháng nghị của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Ngoài ra, hội đồng cũng xem xét làm rõ các chứng cứ tài liệu mới gửi tới hội đồng thẩm phán.
Nếu những nội dung kháng nghị chưa làm rõ hết thì phiên tòa có thể kéo dài quá 3 ngày.
Yêu cầu đặt ra với phiên tòa là phải xem xét cẩn trọng, khách quan, toàn diện, đúng thủ tục pháp luật.
Trên cơ sở phán quyết chặt chẽ, thận trọng, công tâm, không cho phép sai oan người có tội, không được làm oan người phạm tội hoặc bỏ lọt tội phạm.
Theo kháng nghị của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, qua xem xét bản án sơ thẩm và phúc thẩm của tòa án hai cấp.
Có nhiều nhận định và kết luận chưa phù hợp với những tình tiết khách quan của vụ án.
Việc thu thập, đánh giá chứng cứ tài liệu chưa đầy đủ, nhiều nội dung cần chứng minh của vụ án còn mâu thuẫn nhưng chưa được làm rõ.
Bên cạnh đó, các cơ quan tiến hành tố tụng có nhiều vi phạm nghiêm trọng thủ tục tố tụng như bỏ sót những chứng cứ vụ án.
Không trưng cầu giám định vết máu, không đưa ra một số lời khai của Hồ Duy Hải và người làm chứng vào hồ sơ vụ án, dẫn đến sai lầm trong giải quyết vụ án.
Dự kiến, phiên tòa diễn ra từ ngày 6 đến ngày 8 tháng 5.